cho nên là họ thành lập ra hợp tác xã thì có khi cũng chỉ là những cái gọi là từ cái sự nhiệt huyết của mình
cho nên là nắm bắt thứ nhất là về các quy định của luật là cũng chưa đầy đủ
Khi mà đầu các bạn thành một khối nó đứng như một cái cây ấy, thì các bạn ngoái cổ lại thì nó vặn hết cả người. Thế nên các bạn thường hay không qua ngoái mà lại tạt đánh bèo một cái. Các chị bịt bọc cản hết tầm nhìn của các chị quan sát khi mỗi lần mà các chị rẽ trái, rẽ phải hoặc là chuyển làn. Đấy, hoặc là các chị thiếu quan sát trong những cái tình huống các chị đổi làn. Đấy, về cái tâm lý như tôi là một người lái xe ấy, thì gặp những trường hợp như thế thì nó thật là bất ngờ và rất là khó chịu cho những người lái xe ô tô.

Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn thì mỗi chị em cần phải lựa chọn trang phục chống nắng phù hợp và nêu cao ý thức mỗi khi tham gia giao thông. Ngày 23 tháng 9, các sở ngành địa phương và hệ thống ngân hàng chính sách xã hội tỉnh Thanh Hóa đã tham dự hội nghị trực tuyến toàn quốc về vai trò hiệu quả tín dụng chính sách trong thực hiện giảm nghèo bền vững. Trong những năm qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Thanh Hóa đã triển khai thực hiện
mười hai hợp tác xã hoạt động
yếu kém đã phải ngừng hoạt động và giải thể
do vậy để mô hình kinh tế tập thể được duy trì có hiệu quả và bền vững
thì việc nghiên cứu lại luật hợp tác xã năm hai nghìn mười hai hay việc thay đổi sắp xếp lại bộ máy tổ chức lại nhân sự

năm hai nghìn hai mươi sẽ có ít nhất mười năm hoạt động xúc tiến quảng bá du lịch lớn ở nước ngoài

tại trung quốc hàn quốc đài loan nhật bản tham gia hội trợ du lịch quốc tế tại trung quốc hàn quốc

Về du lịch, năm 2020 sẽ có ít nhất 15 hoạt động xúc tiến quảng bá du lịch lớn ở nước ngoài. Cụ thể, với thị trường Đông Bắc Á, Việt Nam sẽ tổ chức các buổi giới thiệu du lịch vào các tháng 5, 6, 7, 9 tại Trung Quốc, Hàn Quốc, Đài Loan, Nhật Bản, tham gia hội chợ du lịch quốc tế tại Trung Quốc, Hàn Quốc. Với thị trường Đông Nam Á, du lịch Việt sẽ được tập trung quảng bá giới thiệu tại một số nước ASEAN như Indonesia, Thái Lan, Philippines, Malaysia.
Và tại hội chợ du lịch quốc tế tại Brunei.
Tại châu Âu, ngoài các chương trình giới thiệu du lịch riêng, Việt Nam sẽ tham gia vào ba hội chợ du lịch quốc tế tại Tây Ban Nha, Nga và Đức.
Chương trình giới thiệu du lịch Việt Nam tại Mỹ được tổ chức vào tháng 9, giới thiệu tại Australia sẽ được tổ chức vào tháng 10 tới.
Riêng với thị trường Trung Đông, Việt Nam sẽ tham gia hội chợ du lịch quốc tế Expo tại UAE và có nhiều hoạt động quảng bá khác.
Nhằm tạo sân chơi lành mạnh bổ ích cho các em học sinh tiểu học tại Hà Nội.
Ngoài giờ học, Nhà xuất bản Kim Đồng và Thành đoàn Hà Nội phối hợp tổ chức cuộc thi vẽ tranh chủ đề Thành phố xanh tương lai.
Lễ phát động cuộc thi đã được tổ chức vào sáng nay tại trường Tiểu học Lê Văn Tám, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Cuộc thi bắt đầu từ ngày 9 tháng 9 năm 2019 đến hết ngày 10 tháng 2 năm 2020.
Chia thành 5 đợt, bao gồm 5 khu vực quận huyện nội và ngoại thành Hà Nội.
Chủ đề cuộc thi đem lại cảm hứng sáng tác rộng mở, gợi đến quang cảnh thành phố xanh trong mơ ước của trẻ em.
Hoặc những ý tưởng giúp nơi em sống ngày càng sạch đẹp, an toàn.
Bài dự thi được vẽ trên giấy trắng khổ A3 với các loại màu tự chọn.
Chì, bột màu, sáp màu, sơn dầu, màu nước, bút dạ màu hoặc các chất liệu khác.
Bức tranh tham dự đảm bảo các yêu cầu chưa trưng bày, triển lãm.
Đăng tải trên các ấn phẩm sách báo, tạp chí hoặc trên phương tiện thông tin đại chúng.
Mỗi thí sinh chỉ được gửi một tác phẩm dự thi.
Ban tổ chức chỉ nhận bài thi theo tập thể trường về địa chỉ.
Tạp chí Thế giới tuổi thơ, số 22 phố Hàng Chuối, phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Tin quốc tế, Mỹ làm rõ kế hoạch triển khai quân ở vùng Vịnh. Tổng thống Israel nỗ lực tháo gỡ bế tắc chính trị. Hôm qua, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho biết việc nước này triển khai thêm binh sĩ tới vùng Vịnh là nhằm mục đích răn đe và phòng vệ.
Dù nhấn mạnh Washington muốn tránh một cuộc chiến với Iran.
Ngoại trưởng Pompeo bày tỏ tin tưởng Tổng thống Donald Trump sẽ có bước đi cần thiết nếu biện pháp răn đe không hiệu quả.
Cũng như không khiến Tehran thay đổi thái độ.
Theo ông Pompeo, giới lãnh đạo Iran hoàn toàn hiểu rõ lập trường này.
Tuyên bố được đưa ra sau khi trước đó cùng ngày, Tổng thống Iran Hassan Rouhani thông báo sẽ công bố kế hoạch liên quan tới an ninh vùng vịnh.
Như hợp tác với các nước khu vực trong khuôn khổ kỳ họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Trước thông tin này, Tổng thống Trump tuyên bố sẵn sàng lắng nghe kế hoạch của Tehran.
Song bác khả năng sẽ có cuộc gặp với lãnh đạo Iran tại New York.
Trong khi đó, Iran hôm qua đã tiến hành nhiều cuộc diễu binh trên quy mô toàn quốc.
Nhân dịp kỷ niệm cuộc chiến tranh Iran-Iraq kéo dài 8 năm từ 1980 đến 19.
Tại thủ đô Tehran, rất nhiều tên lửa hiện đại do Iran chế tạo.
Trong đó có tên lửa đạn đạo tầm bắn từ 1.300 đến 2.000 km đã được trình diễn.
Còn tại thành phố cảng Bandar Abbas nằm trên eo biển chiến lược Hormuz.
Hàng chục tàu chiến, tàu cao tốc và tàu ngầm của quân đội Iran đã tham gia diễu binh.
Cùng các máy bay tiêm kích, trong đó có máy bay chiến đấu chế tạo trong nước đầu tiên của Iran là Kowsar.
Truyền thông Iran đưa tin nước này đã phóng thích tàu chở dầu treo cờ Anh mang tên Stena Impero.
Bị bắt giữ hồi tháng 7 vừa qua tại eo biển Hormuz do vi phạm các quy định hàng hải.
Cơ quan quản lý cảng và biển Iran đã xác nhận việc tàu Stena Impero được phóng thích.
Khẳng định tàu sẽ sớm bắt đầu hành trình rời cảng Bandar Abbas của Iran ra vùng biển quốc tế.
Tuy nhiên, thông báo cho hay dù tàu chở dầu này đã được phép rời vùng biển Iran.
Song hồ sơ pháp lý về vi phạm của tàu vẫn được mở trong hệ thống tư pháp của Iran.
Ngoài việc ảnh hưởng tới một số khu vực của Nhật Bản, bão Tapah mang theo mưa lớn và gió lốc.
Đã tới một số khu vực miền Nam Hàn Quốc, khiến một người thiệt mạng và một số người khác.
Bị thương, đồng thời khiến hàng trăm chuyến bay bị hủy.
Tapah là cơn bão thứ 17 trong mùa bão năm nay tại Hàn Quốc với sức gió giật hơn 100 km một giờ.
Tuy nhiên, theo Tổng cục Khí tượng Hàn Quốc, bão đang suy yếu khi đi vào eo biển Triều Tiên và dự.
Kiến mức độ cảnh báo sẽ được hạ cấp. Gió lốc đã khiến 248 chuyến bay tại 11 sân bay trên khắp.
Đất nước Hàn Quốc phải hủy, trong khi 100 tuyến vận tải biển cũng ngừng hoạt động. Đến nay.
Nhiều chuyến bay đã được nối lại trên đảo Jeju khi bão di chuyển về phía đông bắc.
Hiện nhà chức trách hối thúc người dân tại các khu vực ven biển phía đông nam chuẩn bị đầy đủ.
Do dự báo bão Tapa sẽ gây thiệt hại nghiêm trọng khi đổ bộ.
Còn tại Albany, nước này đã ghi nhận tổng cộng hơn 340 dư chấn trong vòng 48 giờ qua.
Kể từ sau trận động đất có cường độ 5,8 độ Richter trước đó một ngày.
Khiến hơn 100 người bị thương và hàng trăm ngôi nhà bị hư hại nặng. Thủ tướng Albania.
Edi Rama đã triệu tập cuộc họp khẩn cấp để cập nhật tình hình và chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Bộ Quốc phòng nước này xác nhận có hơn 550 ngôi nhà cùng hàng chục trung cư trên cả nước bị hư hại.
Và 105 người bị thương. Chính quyền thủ đô Tirana đã mở 6 khu tạm trú cho người dân.
Hôm qua, Tổng thống Israel Reuven Rivlin cho rằng chính phủ mới tại nước này cần có sự tham gia.
Của cả đảng Likud và Liên minh Xanh Trắng nhằm tạo ra một liên minh cầm quyền ổn định.
Tuyên bố được Tổng thống Israel đưa ra trong cuộc gặp với đại diện các đảng phái chính trị.
Tại nước này nhằm thảo luận về các đề cử cho cương vị thủ tướng sau bầu cử quốc hội.
Tại cuộc gặp, Tổng thống Rivlin khẳng định sẽ nỗ lực hết mình nhằm tránh viễn cảnh Israel.
Phải tổ chức bầu cử quốc hội lần thứ ba trong năm nay. Trong khi đó, cùng ngày, cựu Bộ trưởng Quốc
Phòng Avigdor Lieberman, đồng thời là lãnh đạo đảng Israel Beitenu, hiện giành được 8 ghế tại Quốc.
Hội khẳng định là sẽ không ủng hộ bất cứ ứng cử viên nào cho vị trí thủ tướng.
Mà thay vào đó hướng tới một chính phủ đoàn kết với đảng Likud và Liên minh Xanh Trắng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự trưa nay của truyền hình.
Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.